Qua điều tra truy xét, Công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai đã tiến hành bắt khẩn cấp ba đối tượng là Lê Hoàng Tuấn, Lục Văn Tín và Trần Văn Kiệt cùng chú tỉnh Bình Phước để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Vì cần tiền tiêu xài nên ba đối tượng đã thuê xe ô tô của một người đàn ông, của một người dân ở thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương làm phương tiện đến tỉnh Đồng Nai để đi trộm cắp tài sản.
Tại một văn phòng luật sư ở huyện Cẩm Mỹ, phát hiện trong sân có một xe máy không có người trông coi nên các đối tượng đã đột nhập để lấy trộm.
Nhận được tin báo của bị hại, công an huyện Cẩm Mỹ điều tra và bắt giữ được Tuấn, Tiến và Kiệt khi đang lẩn trốn tại thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.